Sự bùng nổ của virus Zika một lần nữa đã nhấn mạnh sự cần thiết phải tiếp tục giám sát và kiểm soát dịch bệnh trong khu vực.
Đồng thời cho thấy tầm quan trọng của việc cần có một chiến lược y tế công cộng rõ ràng và toàn diện.
Để đối phó với mối đe dọa của các loại dịch bệnh mới xuất hiện đối với an ninh sức khỏe.
Trong phần điểm đến tuần này, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng đến với đất nước Campuchia xinh đẹp.
Campuchia có rất nhiều địa danh văn hóa lịch sử nổi tiếng và thu hút khách du lịch.
Nơi đây không chỉ nổi tiếng với Angkor Wat mà còn có các kỳ quan thiên nhiên tuyệt đẹp nằm ở những nơi xa xôi hẻo lánh và ít được du khách biết đến.
Một trong số đó chính là thành phố Biển Kép nằm ở cực nam Campuchia.
Thành phố biển Kép sẽ khiến cho người ta liên tưởng đến vẻ đẹp của French Riviera, cách nơi đây 6.000 dặm.
Hơn một thế kỷ trước, đây là nơi tập trung của thực dân Pháp.
Cách tây nam thủ đô Phnom Penh 3 giờ đồng hồ đi xe nên có rất nhiều cư dân người Pháp sinh sống thời bấy giờ.
Đến với thành phố biển Kép, bạn sẽ thấy đây là nơi tọa lạc các nhà hàng và quán rượu xinh đẹp, cùng với các nhà nghỉ xinh xắn nhưng có phần cũ kỹ.
Cáp được coi là một thỏi vàng ẩm thực kể từ khi những người châu Âu đầu tiên đặt chân đến đây.
Người Pháp sành ăn có thể nhanh chóng nhận ra hương vị đặc trưng trong ẩm thực của họ, hòa quyện với mùi cay thơm nồng của giống tiêu địa phương.
Tuy nhiên, kho tàng thực sự ở đây lại chính là bãi biển với nguồn sản vật phong phú.
Bãi biển Kotosei gần đó rất thích hợp cho những ai đang tìm kiếm sự cô đơn tĩnh lặng.
Đảo Thỏ là hòn đảo lớn nhất và cũng là hòn đảo đẹp nhất ở Kép.
Khoảng 25 phút đi tàu từ Ghép ra, bạn đã có thể nằm thư giãn trong những chiếc chòi lá để tận hưởng sự thư giãn giữa thiên nhiên.
Thành phố biển kép còn nghèo, nhưng người dân nơi đây lại rất dễ mến và thân thiện.
Cuộc sống nông thôn bình lặng và vẻ đẹp tự nhiên có một sức hút mãnh liệt đối với những ai đã từng đặt chân đến nơi đây.
Chắc hẳn sau khi ghé thăm thành phố biển Kép tại đất nước Campuchia xinh đẹp, quý vị sẽ không thể quên được vẻ đẹp bình yên của nơi này.
Còn bây giờ như thường lệ sẽ là những tin tức cập nhật về tình hình kinh tế, văn hóa xã hội trong khu vực ASEAN.
Ngày 1 tháng 1 vừa qua, Cố vấn nhà nước kiêm Ngoại trưởng Myanmar bà Aung San Suu Kyi đã tới Nhật Bản.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của bà Suu Kyi đến Nhật Bản kể từ khi Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ.
Của bà lên nắm quyền ở Myanmar hồi tháng 3 năm nay.
Trong chuyến thăm, bà Aung San Suu Kyi hội kiến với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe nhằm thảo luận về vấn đề hỗ trợ kinh tế.
Và tiến trình kiến tạo hòa bình với cộng đồng sắc tộc thiểu số ở Myanmar.
Ngoài ra, bà Aung San Suu Kyi sẽ gặp gỡ Ngoại trưởng Fumio Kishida và một nhóm các nhà doanh nghiệp Nhật Bản.
Chuyến thăm Nhật Bản 5 ngày của bà Aung San Suu Kyi là chuyến thăm mới nhất trong một loạt chuyến công du nước ngoài của bà.
Nhằm quảng bá Myanmar là điểm đến của đầu tư.
Theo số liệu từ Cơ quan Hải quan Trung Quốc, 10 quốc gia Đông Nam Á chiếm 37% lượng thép xuất khẩu của Trung Quốc.
Trong 9 tháng đầu năm 2016, tăng 32% so với năm trước đó và tăng 20% so với cách đây 5 năm.
Đông Nam Á đang trở thành động lực thúc đẩy tăng trưởng lớn nhất đối với xuất khẩu thép của Trung Quốc.
Lượng thép xuất khẩu sang Đông Nam Á chiếm tới 2 phần 3 lượng hàng xuất khẩu tăng trong năm ngoái và chiếm hầu hết trong năm nay.
Tuy nhiên, việc này cũng tạo nên áp lực lớn cho các nhà sản xuất thép nhỏ tại Đông Nam Á.
Đồng thời tạo nên sự cạnh tranh trong dài hạn cho các nhà sản xuất thép chất lượng cao tại Nhật Bản và Hàn Quốc.